Như là phối hợp công an phường tuần tra mật phục và tuyên truyền vận động người dân trong công tác phòng ngừa, tuyên truyền những quán cà phê, quán nhậu. Ngoài ra chúng tôi còn dùng các biện pháp nghiệp vụ và đặc biệt là thường xuyên gụ hủa răn đe để mà phòng ngừa. Thì qua đây thì cũng người dân chúng ta cũng phải hết sức cảnh giác, có biện pháp phòng ngừa có loại tội phạm, đặc biệt là cái loại hình tội trộm cắp này. Dự báo sau Tết, lượng người dân tập trung đến các địa điểm vui chơi hay lễ hội đầu năm rất đông.
Công an các đơn vị địa phương ở thành phố Đà Nẵng vẫn đang tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp.
Tuần tra mật phục, bảo vệ cho người dân thành phố có được mùa xuân an lành.
Khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay tại đường tỉnh 108 thuộc địa phận bản Nong Vai.
Xã Co Mạ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 7 người thương vong.
Tài xế xe khách hợp đồng biển số 29B51070 chở 17 người di chuyển từ huyện Thuận Châu đi đám cưới.
Tại xã Triềng Sâu, huyện Sông Mã. Khi đến đoạn đường nói trên thì xảy ra tai nạn.
Địa điểm xảy ra tai nạn có đường cua gấp, xe mất lái lao xuống ta luy âm khoảng 30 mét.
Làm hai người tử vong tại chỗ, 5 người bị thương được đưa vào bệnh viện đa khoa huyện Thuận Châu cấp cứu.
Theo thông tin mới nhất từ phóng viên ANTV tại hiện trường, hai trong số 5 người được cấp cứu tại bệnh viện đã tử vong.
Như vậy đến thời điểm hiện tại, vụ tai nạn đã khiến 4 người tử vong, 3 người bị thương.
Còn tại thành phố Đà Nẵng vào tối qua, tại khu vực sát bờ kè phía đông đường Vũng Thùng 9.
Âu thuyền Thọ Quang, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà đã xảy ra vụ cháy từ hai tàu cá mang biển hiệu.
QNG 98804 ts và tàu QNG 92808 ts.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy, lãnh đạo và các lực lượng chức năng địa phương kịp thời có mặt tại hiện trường.
Đảm bảo an ninh trật tự và sẵn sàng phối hợp cùng với các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an quận Sơn Trà, đồn biên phòng Sơn Trà, ban quản lý âu thuyền Thọ Quang dập lửa.
Đến khoảng 23 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Hậu quả, hai tàu cá bị thiêu rụi phần cabin, chưa có thiệt hại về người.
Nguyên nhân và thiệt hại cháy đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lò Văn Kiêm, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Sĩ Sơn, sinh năm 2001.
Hộ khẩu thường trú tại phố Cả, phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau mép trái.
Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Quang Lộc, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú.
Tại số 47 Trương Định, phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m73 và có sẹo chấm cách 1 cm.
Dưới sau đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.